Khắc ghi lời Bác dặn, đó là chủ đề của buổi giao lưu trực tuyến giữa các gương điển hình người tốt việc tốt được tổ chức hôm nay tại thủ đô Hà Nội.
Tại buổi giao lưu, những tấm gương với những hành động cao đẹp đã cùng nhau chia sẻ những câu chuyện đầy ý nghĩa, giúp ích cho đời, cho người mà họ đã và đang thực hiện.
Tại buổi giao lưu, 11 nhân vật giao lưu là những công dân rất bình dị trong cuộc sống đời thường.
Họ là những công chức, viên chức, nhà báo, kỹ sư, người lao động đã thấm nhuần những lời căn dặn trong di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh để thầm lặng cống hiến hết mình cho thủ đô và đất nước.
Từ đó đề xuất những giải pháp để nhân rộng những điều tốt đẹp trong xã hội, góp phần tạo hiệu ứng xã hội, xây dựng thủ đô và đất nước ngày càng văn minh hiện đại.
Buổi giao lưu cũng là dịp để ôn lại lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong di chúc của người, để mỗi cán bộ, đảng viên, mỗi tổ chức đảng tự soi rọi.
Phấn đấu xây dựng Đảng ngày càng vững mạnh, trong sạch.